Năm 2019 cũng là một năm đánh dấu nhiều sự kiện quan trọng của ngành ngoại giao Việt Nam.
Thể hiện rõ dấu ấn về bản lĩnh và vị thế chính trị của đất nước.
Năm 2020, kiên định con đường Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tựu to lớn từ năm.
2019, ngành ngoại giao Việt Nam đang vững bước tiến lên.
Viết tiếp những trang sử vàng của nền ngoại giao cách mạng Việt Nam.
Năm 2019 đánh dấu bước ngoặt lớn của Việt Nam trong hoạt động ngoại giao đa phương.
Không chỉ góp những tiếng nói chủ động và tích cực vào các cuộc diễn đàn toàn cầu.
Tham gia mạnh mẽ hơn vào thúc đẩy hòa bình quốc tế, độc lập, chủ quyền và tiến bộ xã hội, bảo đảm quyền con người.
Dấu ấn nổi bật là Việt Nam đã trúng cử vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 với số phiếu cao kỷ lục.
Kết quả này phản ánh sự tín.
Nhiệm của cộng đồng quốc tế dành cho Việt Nam và ngược lại cũng là thành quả xứng đáng của Việt Nam.
Sau quá trình dài vận động và đóng góp vào hòa bình, an ninh thế giới.
Những đóng góp của Việt Nam không chỉ dừng lại ở lời nói, sự ủng hộ, cổ vũ mà còn bằng nhiều hành động cụ thể.
Như trực tiếp cử đơn vị tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ở những điểm nóng chiến sự trên thế giới như Nam Sudan.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng đánh giá trong năm tới khi Việt Nam chính thức đảm nhiệm vị trí.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ tiếp tục nâng cao vai trò của mình.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trên toàn thế giới.